Thương sọ não. Sau khi vụ việc xảy ra, Lộc, Trung và Quý đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk, công an huyện Ea Leo vừa bắt và xử lý 4 đối tượng có tiền án tiếp tục kéo nhau đi chém người.
Nhóm đối tượng này gồm Trần Đình Luân, Hoàng Văn Dũng, Nông Văn Phong ở xã Ia Huy và Trần Thanh Toàn ở thị trấn Ia Drang của huyện Ia Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Trong đó Dũng có 3 tiền án, Luân và Phong từng có một tiền án.
Thế nhưng sau khi ra tù, các đối tượng này chẳng những không lo tu trí làm ăn để hoàn lương mà tụ tập nhau ăn nhậu, đua đòi rồi tiếp tục phạm tội.
Mới đây, bốn đối tượng này đã dùng dao kiếm và cây gậy kéo nhau đi đánh chém một người ở cùng xã, đứt bàn tay trái.
Em có một tiền án của yên tích. Thì hôm đó thì coi như ăn đấm thôi nôi con của bạn Khoa luôn.
Trong khi đó này cũng có men rượu vào người.
Xong đó em có lời qua tiếng lại với Duy.
Sau em có đánh Di một phát vào mặt.
Xong rồi có điện thoại gọi cho Hóa, kêu mình đụng chuyện rồi.
Em có 3 tiền án.
Tiền án đầu tiên là tiền án trộm cắp, tiền án thứ hai tiêu thụ, tiền án thứ ba cướp.
Bây giờ can tội gây thương tích.
Cái vụ việc hôm đó thì đang ở nhà ngồi chơi mấy anh em thì nghe Luân gọi điện thoại là Luân có chuyện gì và nghĩ vào giải vây cho Luân thôi.
Và hộ Luân can ngăn Phú vì việc.
Chứ không nghĩ vào là chặt chém ai hết.
Không chỉ riêng ở huyện Yaleo mà thời gian qua ở nhiều địa bàn khác trong tỉnh Đắk Lắk.
Tình trạng các đối tượng từ trại giam, cơ sở giáo dục, trường giáo dưỡng trở về địa phương tiếp tục tái phạm cũng diễn ra nhiều và rất đáng lo ngại.
Thực trạng này tiếp tục rung lên lời cảnh báo và đòi hỏi những gia đình có con em hư hỏng.
Những trường học có học sinh cá biệt cần lưu tâm hơn nữa đến việc quản lý chặt chẽ con em học sinh của mình.
Các trại giam, cơ sở giáo dục, trường giáo dưỡng.
Nâng cao hơn nữa chất lượng, hiệu quả các mặt công tác cải tạo, giáo dục, cảm hóa phạm nhân và học viên.
Còn các ban ngành, đoàn thể, cơ quan chức năng cùng các thôn buôn, tổ dân phố thì cần tăng cường phối hợp chặt chẽ thường xuyên hơn nữa.
Trong việc tuyên truyền giáo dục, giúp đỡ cảm hóa, phát hiện, răn đe, xử lý các đối tượng thanh thiếu niên vi phạm.
Từng có tiền án 18 tháng về tội trộm cắp tài sản, hiện đang cai nghiện ma túy tại địa phương nhưng vẫn tiếp tục đi trộm cắp tài sản.
Đối tượng vừa bị công an huyện Đạ Tẻ, tỉnh Lâm Đồng bắt tạm giam.
Theo điều tra, từ tháng 6 năm 2016 đến tháng 7 năm 2017, đối tượng Ca Dũng, chú thị trấn Đạ Tẻ đã cùng một số đối tượng.
Thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn huyện Đạ Tẻ và huyện Tân Phú của tỉnh Đồng Nai.
Từ ngày 18 tháng 10, công an huyện Đạ Tẻ đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và cho Dũng tại ngoại để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tuy nhiên, vào sáng ngày 27 tháng 11, Dũng vẫn tiếp tục trộm cắp tài sản của một hộ dân trên địa bàn.
Khi đang mang đi tiêu thụ tại thị trấn Madazui, huyện Đạo Hoai thì bị bắt giữ.
Trong khi đó tại tỉnh Bến Tre, mới đây, lực lượng cảnh sát 113 đã bắt được đối tượng lẻn vào bệnh viện trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Đoàn Văn Vinh sinh năm 1996, thường trú khu phố 3, thành phố Bến Tre khai nhận, vào lúc 4 giờ 30 phút sáng ngày 7 tháng 12.
Lợi dụng lúc người nhà bệnh nhân đang ngủ say, đã lẻn vào các phòng bệnh của Bệnh viện Đa khoa Nguyễn Đình Chiểu để trộm ba điện thoại di động.
Một cái ví bên trong có 2.550.000 đồng và một số giấy tờ tùy thân của người nhà bệnh nhân, sau đó lên xe tẩu thoát.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát 113 công an tỉnh đã nhanh chóng truy đuổi và bắt được đối tượng cùng với tang vật tại xã Bình Phú của thành phố Bến Tre.